Dự án thủy điện Khe Bố nằm ở địa bàn huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã hoàn thành và đi vào hoạt động từ tháng 5 năm 2000.
Nhưng cho đến nay thì việc thực hiện các chính sách bồi thường, hỗ trợ tái định cư còn gặp không ít vướng mắc tồn đọng.
Bản Đình Phong, xã Tam Đình, huyện Tương Dương là một trong bốn bản di dân ở xã Tam Đình thuộc khu tái định cư của thủy điện Khe Bố.
Tuy nhiên, các hộ di dân lên đây vẫn gặp rất nhiều khó khăn về đời sống, cơ sở hạ tầng, không hơn gì nơi ở cũ.
Đường vào bản vẫn còn khá nhiều đường đất gập gành khó đi.
Trường thuộc khối tiểu học chưa được đầu tư gì, trường mầm non Đình Phong, nhà văn hóa bản xây dựng mới nhưng chất lượng kém và một số hạng mục vẫn chưa được hoàn chỉnh.

Nhóm A, từ ngày 18 tháng 8 năm 2009, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã ban hành quyết định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Tạo thuận lợi cho quá trình vận động gần 600 hộ dân đồng thuận rời quê hương, nhường đất để thực hiện dự án.
Thế nhưng, nhà máy thủy điện Khe Bố hoàn thành đi vào hoạt động từ tháng 5 năm 2013 đến nay.
Các công tác liên quan đến bồi thường, hỗ trợ di rời tái định cư vẫn còn nhiều tồn đọng, gây bức xúc cho cán bộ, nhân dân huyện Tương Dương.

Tôi cũng muốn là các nhà đầu tư cùng hỗ trợ với huyện để làm sao đó là giúp cho nhân dân là trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Bởi vì thực tế cuộc sống nhân dân khi di vẹn lên ở khu tái định cư rất là khó khăn.
Thì rất là muốn cái sự vào cuộc mà một cách có trách nhiệm của các cái nhà đầu tư.
Vì dòng điện ngày mai của đất nước, bà con đã chấp nhận rời bỏ quê hương, nhường chỗ cho triển khai dự án đúng tiến độ.
Bà con ở đây đang rất mong mỏi chủ đầu tư phối hợp với cơ quan chức năng thực hiện đầy đủ các cam kết.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để nơi ở mới tốt hơn nơi ở cũ như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.